Kính chào quý vị và các bạn.
Ở Bắc Bộ, không khí lạnh tầng thấp tăng cường, ổn định và khoảng ngày 15 suy yếu dần.
Dự báo xa hơn, khoảng đêm 16 sang đến ngày 17 lại được bổ sung tăng cường trở lại.
Thời tiết ở phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới nhiều mây, phổ biến ít mưa trong ngày 14.
Từ ngày 15 trở đi, do kết hợp với rãnh gió Tây ở mực 5.000 m nên khả năng là khu vực sẽ có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Nên nhiệt độ trên khu vực tiếp tục ở ngưỡng thấp, không quá 22 độ, duy trì tình trạng rét, có nơi rét đậm trong thời đoạn 2-3 ngày tới.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng duy trì thời tiết nhiều mây trong 3 ngày tới.
Ngày mai phổ biến là ít mưa, nhưng sang đến ngày 15 và ngày 16, khi chịu ảnh hưởng của rãnh gió Tây, khu vực sẽ xuất hiện mưa rào và rông.
Nhiệt độ trên khu vực vẫn ở ngưỡng trời rét, có nơi rét đậm, cao nhất là từ 18 đến 21 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong thời đoạn 3 ngày tới, chủ yếu có mưa xuất hiện vài nơi với lượng không lớn, do ảnh hưởng đơn thuần của đới gió đông bắc tầng thấp tác động với địa hình.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của không khí lạnh cứ 2 đến 3 ngày lại được bổ sung tăng cường nên nhiệt độ vẫn khá ổn định.
Trời rét ở khu vực Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, rét tập trung về đêm và sáng ở Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Mức nhiệt chung trên khu vực hầu hết không quá 23 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có mưa trong 3 ngày tới.
Trời lạnh về đêm và sáng ở Đà Nẵng kéo dài đến Phú Yên, nhiệt độ trên toàn khu vực đạt mức cao nhất là 27 đến 30 độ.
Các tỉnh Tây Nguyên trong thời gian này mang đặc trưng của tiết trời chuyển mùa khô, không mưa, trưa chiều trời nắng, trời rét về đêm và sáng ở các tỉnh vùng cao Tây Nguyên.
Ngày mai nhiệt độ cao nhất là 26 hai mươi chín độ, riêng Đà Lạt dưới 24 độ.
Sau đó, mức nhiệt trong 2 ngày tiếp theo trên khu vực Tây Nguyên sẽ tăng nhẹ lên mức là.
các tỉnh trong thời gian này mang đặc trưng của tiết trời chuyển mùa khô không mưa chưa chiều trời nắng trời rét về đêm và sáng ở các tỉnh vùng cao tây nguyên